Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an thành phố Hà Nội phối hợp với các đơn vị chức năng.
Vừa phát hiện thu giữ gần 2.000 hộp cà phê hoàng gia hỗ trợ giảm cân.
Nghi có thành phần gây ngộ độc được cất giấu dưới hầm của khu nhà xưởng công ty trách nhiệm hữu hạn.
Dược mỹ phẩm Lasva có địa chỉ tại xã Kim Sơn, thị xã Sơn Tây, Hà Nội.
Và đây cũng là loại cà phê giảm cân từng khiến một phụ nữ rơi vào hôn mê tổn thương não.
Lực lượng chức năng xác định công ty trách nhiệm hữu hạn dược mỹ phẩm Lasva.
Sản xuất nhiều loại thực phẩm chức năng, thực phẩm bổ sung với số lượng lớn.
Dây chuyền sản xuất các sản phẩm này không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm và y tế theo quy định.
Trước đó ngày 31 tháng 3, một số trường hợp ngộ độc đang được điều trị tích cực.
Tại trung tâm chống độc bệnh viện Bạch Mai.
Các triệu chứng của bệnh nhân giống nhau như mệt, khó thở, nôn nhiều, co giật, hôn mê.
Và có dấu hiệu tổn thương thiếu máu não thoáng qua sau khi sử dụng thực phẩm bổ sung nhãn hiệu cà phê Hoàng gia hỗ trợ giảm cân.